Do ảnh hưởng của bão số 16, những ngày qua, cán bộ, chiến sĩ và các lực lượng làm nhiệm vụ trên quần đảo Trường Sa đã và đang tích cực chủ động làm tốt công tác cứu hộ, cứu nạn, giúp đỡ ngư dân tránh trú bão kịp thời và an toàn.